Từ một xã vùng cao còn nhiều khó khăn, có đông đồng bào dân tộc sinh sống.
Trình độ canh tác còn nhiều hạn chế, sau 2 năm đạt chuẩn nông thôn mới.
Xã Thượng Lâm, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang nay đã có nhiều thay đổi.
Kinh tế phát triển, đời sống mọi mặt của người dân được nâng lên rõ rệt.
Với đặc thù là xã miền núi nên địa hình phức tạp, giao thông cách trở, đường xá đi lại khó khăn.
Lầy lội, nhất là trong mùa mưa lũ, đã ảnh hưởng rất lớn đến việc đi lại của bà con nói riêng.
Và vận tải hàng hóa nói chung. Nhận thức được điều đó nên các cấp chính quyền xã Thượng Lâm.
Dành ưu tiên hàng đầu trong phát triển giao thông. Đến nay, 100% trục đường xã, liên xã.
Trên 95% đường trục thôn và liên thôn và hơn 7 km đường nội đồng đã bê tông hóa.
Hệ thống thủy lợi cũng đã được hoàn thiện để phục vụ tưới tiêu cho 153 hecta lúa hai vụ. Cái đường bê tông của thôn ấy thì thôn của tôi là nói chung là các tuyến đường chính thì đã làm hết rồi. Nếu mà tính từ phần trăm ra khoảng độ 90% là tuyến đường của thôn đã hoàn thành. Thì thôn thì cũng vận động bà con phát triển sản xuất thì tăng vụ và đưa các.
Sau 2 năm được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, bức tranh nông thôn mới ở Thượng Lâm ngày càng.
Khởi sắc, đời sống vật chất tinh thần của người dân được nâng lên.

Các tổ chức đoàn thể ở xã chỉ đạo đến các chi bộ cũng như là các tổ chức đoàn thể ở thôn bản.
Vận động nhân dân là tiếp tục nâng cao các cái tiêu chí gọi là đạt theo tỷ lệ phần trăm.
Như tiêu chí vệ sinh môi trường cũng như là tiêu chí về thu nhập.
Thì là hai cái tiêu chí là cũng gọi là khó để mà giữ được. Thế cho nên là vì vậy thì là xã thì cũng rất là quan tâm về hai cái các cái tiêu chí tỷ lệ phần trăm này.
Xây dựng nông thôn mới là chủ trương đúng đắn của Đảng.
Nhà nước nhằm từng bước hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn, nâng cao đời sống người nông dân.
Đặc biệt đối với những địa phương miền núi thì việc duy trì chuẩn nông thôn mới sẽ còn gặp.
Phải những khó khăn. Tuy nhiên, cùng với sự nỗ lực của các cấp chính quyền và nhân dân xã Thượng Lâm.
Tin tưởng rằng trong thời gian tới, đời sống của người dân nơi đây sẽ ngày càng được nâng cao.